Liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra tại quận Hoàn Kiếm, sáng nay Công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội cho biết các cơ quan chức năng vẫn đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra cháy nhà.
Ở quận Hoàn Kiếm trong dạng sáng cùng ngày.
Theo cơ quan công an, vào khoảng 1 giờ 15 phút ngày 4 tháng 12, nhận được tin báo cháy nhà dân.
Địa chỉ ở số 2 Hàng Lược, lực lượng chức năng đã điều 8 xe chữa cháy và một xe thang đến hiện trường.
Đến 2 giờ đám cháy được khống chế. Tại hiện trường ghi nhận khu vực cháy tại tầng 4, tầng 5.
Của số nhà hai hàng lược và ba nhà xung quanh bị hư hại nặng. Rất may vụ cháy không gây thiệt hại.
Gì về người, tuy nhiên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi. Hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được.
cơ quan chức năng điều tra làm rõ